Với hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản, Võ Hoài Thanh, trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới khởi tố bắt tạm giam.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, đêm 26 tháng 3 năm 2022, xe ô tô khách dừng nằm do tài xế.
Trao Tha điều khiển cùng phụ xe là Hồ Thuận Nghĩa đang trên phà Bắc An Hòa chờ qua sông.
Thì Võ Hoài Thương xin lên xe bán đồ cho khách, Nghĩa không đồng ý nên hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Bực tức, Thương điện thoại cho anh ruột là Võ Hoài Thanh. Ngay sau đó, Thanh cùng một người bạn.
Đi đến tìm xe ô tô khách trên. Gặp nhau thì Thanh yêu cầu phụ xe xuống để hỏi chuyện nhưng không.
Ai trả lời nên Thanh đã nhặt một viên gạch ống ném vào xe làm vỡ kính chắn gió. Sau thời gian bỏ trốn.
Thanh đã trở về địa phương đầu thú và thừa nhận hành vi phạm tội.